Nhằm nâng cao hiệu quả các dự án đầu tư trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tổ chức hội nghị quán triệt chủ trương.
Xử lý các dự án chậm triển khai trên địa bàn.
Tham gia hội nghị có đại diện lãnh đạo tỉnh và các doanh nghiệp là chủ đầu tư của các dự án chậm triển khai.
Tính đến hết tháng 8 năm 2016, trên địa bàn tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có 138 dự án chậm triển khai.
Với diện tích gần 9.500 ha và 32 dự án được Ủy ban nhân dân tỉnh chấp thuận chủ trương đầu tư.
Nhưng nhà đầu tư chưa thực hiện các thủ tục đầu tư, chậm triển khai thực hiện.
Sau khi tiến hành các hoạt động rà soát, thanh tra xử lý, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tiến hành thu hồi 68 dự án.
Gồm 15 dự án trong khu công nghiệp, 32 dự án nhà ở, 6 dự án cụm công nghiệp và 15 dự án khác ngoài khu công nghiệp.
Ngoài ra trong năm 2015 và 8 tháng năm 2016, tỉnh đã thu hồi hủy bỏ 28 văn bản chấp thuận chủ trương đầu tư.
Do các nhà đầu tư không thực hiện các thủ tục đầu tư theo quy định.
Tại hội nghị, sau khi nghe các ý kiến đóng góp của các ngành chức năng, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã quyết định sẽ tiếp tục củng cố hồ sơ, lập thủ tục thu hồi dự án đối với những dự án chậm triển khai.
Chưa thực hiện bồi thường giải phóng mặt bằng, có ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân trong khu vực dự án.
Đối với các dự án đã có giấy chứng nhận quyền sử dụng đất nhưng chậm triển khai sẽ tiến hành thanh tra.
Xác định năng lực chủ đầu tư để xây dựng các giải pháp cụ thể.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng chỉ đạo các sở ngành chức năng tiếp tục tổ chức rà soát.
Theo dõi chặt chẽ tiến độ thực hiện dự án, tìm hiểu nguyên nhân và có giải pháp hỗ trợ.
Tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trong quá trình triển khai dự án trên địa bàn tỉnh.